Đi Bảo có mang theo một con dao Thái Lan, còn Đồng rủ thêm anh họ là Vũ Ngọc Hiển. Sau khi gặp nhau, hai bên đã lao vào hỗn chiến. Hiển cầm một cây sắt lao vào đánh Bảo thì bị Bảo dùng dao đâm liên tiếp hai nhát vào người khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, Công và Bảo bỏ trốn sang tỉnh Lâm Đồng. Sáng hôm sau thì đến công an huyện Đức Trọng đầu thú. Còn Vũ Thành Đồng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ ngay trong đêm.
Mang theo hơn 100 gram ma túy đá từ Campuchia về Việt Nam, một đối tượng vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 30 tháng 6, tại khu vực tổ 19 ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Hội Đông phát hiện một thanh niên vượt biên trái phép từ Campuchia về Việt Nam có dấu hiệu khả nghi.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện và thu giữ một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng trọng lượng trên 100 g, nghi là ma túy đá.
Qua đấu tranh, bước đầu đối tượng khai tên Phan Văn Linh Vương, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vương khai số tinh thể trong bọc ni lông trên là ma túy đá vừa mua với giá 40 triệu đồng.
Khi vừa qua biên giới về Việt Nam thì bị lực lượng biên phòng bắt giữ.
Chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Vừa triệt xóa một điểm cờ bạc bằng hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại ấp 4 xã Vĩnh Hòa Hưng Bắc, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Giáp danh với xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ 43 đối tượng cùng tang vật là 5 con gà trống đá.
Một bộ xí ngầu và nhiều vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Ngoài ra, kiểm tra trên người các đối tượng, cơ quan công an còn tạm giữ trên 120 triệu đồng, hơn 45 điện thoại di động.
Chiều tối cùng ngày, các đối tượng cùng tăng vật đã được đưa về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày 2 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca dương tính mới với COVID-19.
Tổng số ca mắc trên cả nước là 355 người, trong đó có 19 người đang được điều trị và 336 người đã được chữa khỏi bệnh.
Kể từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 6 giờ ngày 2 tháng 7, đã 77 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Liên quan đến hai trường hợp nghi nhiễm COVID-19 tại Vĩnh Phúc và thành phố Hồ Chí Minh thì các xét nghiệm mới nhất đều cho kết quả âm tính.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.